Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa có thông báo kháng cáo trong vụ án Việt Á.
Theo thông báo, thì cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng 11 bị cáo liên quan đến vụ án Việt Á đã có đơn kháng cáo.
Trong đó cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long và bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, viết tắt là Công ty Việt Á, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Liên quan đến vụ án này, công ty Việt Á cũng kháng cáo đề nghị không tịch thu sung công quỹ nhà nước số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính.
Từ việc bán xét nghiệm covid mười chín cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Công ty Việt Á cũng đề nghị các tổ chức mua kit xét nghiệm của doanh nghiệp này mà không qua thủ tục đấu thầu phải thanh toán tiền cho công ty Việt Á như hợp đồng đã ký kết.
Ngoài ra, công ty Việt Á còn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa, hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này.
Và các doanh nghiệp trong hệ thống của công ty Việt Á không liên quan đến vụ án.

Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình, các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm qua 20 tháng 2 tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ thuộc thôn Hà Thôn, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Nguyên, sinh năm 1984, chú xã Hiển Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 11.012 viên ma túy tổng hợp. Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho đơn vị chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Văn Phúc và Trần Ngọc Tài, chú thành phố Rạch Giá tổng cộng 31 tháng tù về hai tội mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào tối ngày 19 tháng 3 năm 2023, Phúc cùng Tài cùng ba đối tượng khác mang theo hung khí đến quán lá đỏ ở phường Lê Thị Hồng Gấm, phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá.
Đến nơi, Phúc đi vào trong quán để tìm người đòi nợ thì xảy ra mâu thuẫn với Mã Thanh Tâm. Phúc đã dùng súng của Tài bắn chỉ Thiên một phát và được mọi người can ngăn, sau đó cả nhóm bỏ về.
Qua điều tra, công an thành phố Rạch Giá đã thu giữ của Tài một khẩu súng và 6 viên đạn.
Giám định khẩu súng và vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Tài 1 năm 6 tháng tù về tội mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Phúc lĩnh 13 tháng tù về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Tuân.
Sinh năm 1974, trú quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, nguyên tổng giám đốc công ty đầu tư bất động sản Thăng Long Land.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào tháng 11 năm ngoái, bằng các thủ đoạn gian dối, đối tượng Nguyễn Đức Tuân đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 500 triệu đồng của ông Nguyễn Hữu An.
Ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định để chạy lao việc xin giấy phép khai thác mỏ san lấp mặt bằng.
Sau khi đã nhận tiền từ bị hại, Tuân đã chiếm đoạt số tiền trên và sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho đến nay thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, theo Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông, tình hình lừa đảo trực tuyến tại nước ta đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Đáng chú ý là một trong những mục tiêu mà tội phạm mạng đang hướng tới chính là những người cao tuổi.
Bởi đây là đối tượng được xác định thường hạn chế về mặt công nghệ.
Ít tiếp cận thông tin và dễ bị thuyết phục.
Cục An toàn Thông tin đã đưa ra 15 hình thức lừa đảo phổ biến để cảnh báo đến người dân tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Đây là những nạn nhân bị lừa tiền bằng cách huy động vốn.
Những người này đã bị các đối tượng xấu lập ra những trang web công ty hoành tráng.
Nhưng không có thật, thậm chí Photoshop nhiều hình chụp chung với lãnh đạo cấp cao, rồi tung lên web cá nhân để dụ lừa người dân. Khâu mà quảng bá và tuyên truyền của họ nó quá giỏi. Đấy, tôi cũng có để ý xét nét một vài vấn đề nhưng mà tôi đã bị đánh bại bởi cái khéo, cái tài của họ. Chụp ảnh với ông Phúc là ông chính à. Đấy, ảnh đây tôi có đây. Vâng. Cái thứ hai là các hình ảnh cô Hạnh này được bầu là doanh nhân xuất sắc là lọt.
Top mấy của Hà Nội nào, thế rồi được thưởng ở Hà Nội là của Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam và Đông Nam Á, vân vân và vân vân. Nói tóm lại là tôi đã bị đánh gục bởi những cái đó. Thì họ đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm Ngọc Linh công nghệ cao đưa vào, đưa lên cái trang web rồi là gửi qua qua cái cậu mà đến giới thiệu với bản thân gia đình nhà tôi ấy, cậu ấy gửi vào Zalo cho tôi. Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, người cao tuổi hiện

chụp ảnh với ông phúc là ông chính ạ ảnh đây tôi có vào đây

thế rồi được thưởng ở hà nội nào của hiểu được
thế rồi được thưởng ở hà nội nào của hiểu được
Với sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc công an tỉnh, cùng với việc triển khai đồng bộ các biện pháp giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh của phòng cảnh sát giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong những ngày qua cơ bản ổn định, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, bảo vệ sự bình yên trên những tuyến đường tại địa bàn Đồng Nai.
Thông tin mới về vụ giám đốc phòng giao dịch ngân hàng Hà Hải Đăng, chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp tục khởi tố, bắt tạm giam thêm 3 bị can.
Từ năm 2019 đến năm 2022, ngoài công việc chính là giám đốc phòng giao dịch của Ngân hàng An Bình tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, Hải Đăng còn kinh doanh thêm bất động sản.
Để có tiền đầu tư, Đăng đã vay mượn tiền của nhiều bị hại, tổng số tiền Đăng chiếm đoạt của các bị hại lên đến 14 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, ngày 20 tháng 2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can, gồm Nguyễn Văn Dũng, chú huyện Duy Xuyên, Nguyễn Thị Hiền, chú huyện Thăng Bình và Nguyễn Thiên Ân, chú thành phố Đà Nẵng, đều là nhân viên phòng giao dịch Nam Phước, Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình, về hành vi giả mạo trong công tác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Nam phê chuẩn và cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã tống đạt.
Thực hiện đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh biên giới vùng biển và chống khai thác IUU trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 2 năm 2024, trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt giữ 5 vụ 5 tàu giã cào với 29 thuyền viên.
Có hành vi đánh bắt, khai thác hải sản trái phép trên biển.
Cụ thể, vào lúc 19 h 35 phút ngày 18 tháng 2, tại vùng biển Nghi Xuân, cách bờ khoảng 8 hải lý, lực lượng tuần tra đã phát hiện bắt giữ hai tàu cá mang biển kiểm soát NA 99926 TS do Nguyễn Văn Thanh làm chủ phương tiện.
Và tàu cá mang số hiệu NA 99928 TS do ông Nguyễn Đình Hùng, sinh năm 1973, làm chủ phương tiện.
Trên hai tàu còn có
Thuyền viên khác đều trú tại phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Lúc 19 h 41 phút ngày 18 tháng 2, tại vùng biển huyện Cẩm Xuyên, cách bờ khoảng 9 hải lý, lực lượng tuần tra kiểm soát phát hiện bắt giữ tàu mang biển kiểm soát HT 9035S 56 TS do ông Bùi Quang Dũng làm chủ phương tiện.
Trên tàu còn có 4 thuyền viên khác đều trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ tuần tra vào khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 2 tại vùng biển Lộc Hà, cách bờ khoảng 8 hải lý.
Lực lượng tuần tra đã phát hiện bắt thêm hai tàu cá tỉnh Nghệ An mang biển kiểm soát NA 94252 TS do ông Nguyễn Văn Kiều điều khiển và tàu cá NA 80215 TS do ông Trần Hưng Bình làm chủ phương tiện.
Trên hai tàu cá còn có bốn thuyền viên khác đều trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh hoàn chỉnh hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.